chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Khá nhanh. Tuy nhiên, nguồn điện năng chưa tương xứng, chỉ đáp ứng một phần rất nhỏ cho sản xuất và đời sống của quân và dân huyện đảo. Trên đảo chỉ có hai tổ máy 100 kVA phát luân phiên, mỗi ngày cấp điện được vài tiếng, thậm chí có những thời điểm phải cắt điện. Sinh hoạt của nhân dân.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cấp điện trên đảo gặp không ít khó khăn, nhất là việc không thể sử dụng nguồn điện từ lưới điện cao áp như trong đất liền.
Vì thế công tác đầu tư xây dựng hầu như phải thực hiện từ đầu.
Nguyên vật liệu, trang thiết bị, máy móc phần lớn được chuyển ra từ đất liền.
Phải dùng xe tải chở từng mét khối nước đến chân công trình.
Điều kiện thi công trên đảo gặp không ít khó khăn, đó là máy móc chuyên dùng thiếu thốn.
Việc vận chuyển thiết bị chủ yếu là bằng sức người.
Có những thời điểm phải thi công liên tục 3 ca.
Thời tiết ở đây là thời mưa nhiều, gió mùa thì vận chuyển vật tư thiết bị ra là khó khăn.
Thứ hai là nước, nước ở đây chủ yếu là hứng nước mưa cho nên thi công rất khó khăn.
Nhiều thời tiết ăn nước là cũng vất vả cho nên nhiều mình phải vận chuyển nước trong bờ ra.
Nhưng vượt lên tất cả, Điện lực Quảng Trị đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được tỉnh và tổng công ty giao.
Theo đó, đơn vị đã xây dựng nhà máy phát điện diesel và phòng trực vận hành.
Lắp đặt hai tổ máy phát điện diesel công suất 2 x 500 kVA.
Cùng tổ máy 250 kVA lắp đặt trước đó để vận hành song song cấp điện liên tục cho nhân dân.
Thi công gần 3.000 mét lưới điện hạ áp 0,4 kV.
Thay toàn bộ công tơ cơ khí trước đây bằng công tơ điện tử.
Có hệ thống thu nhập dữ liệu tự động và dựng các bồn chứa nhiên liệu.
Cùng nhiều hạng mục khác.
Đến tháng 5 năm 2018, đánh dấu một điểm mốc vô cùng quan trọng.
Đó là dự án xây dựng nhà máy cơ bản hoàn thành.
Các tổ máy phát điện được lắp đặt, nghiệm thu kỹ thuật và hòa vào lưới điện.
Đây là kết quả sự cố gắng của lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam của Công ty Điện lực Quảng Trị và huyện đảo Cồn Cỏ.
Từ nay, Công ty Điện lực Quảng Trị đảm bảo cung cấp điện 24 trên 24 giờ.
Góp phần đắc lực cho phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng.
đặc biệt là chiến lược phát triển kinh tế biển đảo.
Khai thác tiềm năng và thế mạnh về du lịch của huyện đảo Cồn Cỏ. Thì.
Được sự quan tâm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tổng công ty Điện lực miền Trung và Công ty Điện lực Quảng Trị.
Cũng đã xây dựng cái đề án xây thành công một cái trạm phát điện bằng diesel.
Cung cấp điện 24/24 cho các lực lượng cơ quan chức năng.
Cũng như các cái hoạt động của chính quyền địa phương và nhân dân trên đảo Cồn Cỏ ổn định.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái sự nỗ lực của Tập đoàn Điện lực.
Cũng như là cái công ty điện lực Quảng Trị đã quan tâm.
Đến nay thì mọi cái hoạt động cũng như là phục vụ cho khách du lịch lưu trú.
Các cái dịch vụ hậu cần nghề cá, rồi là đặc biệt là ngư dân và các cái sinh hoạt.
Của bộ máy chính quyền và nhân dân, các lực lượng vũ trang trên đảo Cồn Cỏ ổn định.
Đảm bảo được yêu cầu phát triển kinh tế xã hội cũng như.
Kinh tế du lịch biển và củng cố quốc phòng an ninh.
Đây là cơ sở sản xuất nước mắm của chị Nguyễn Thị Hoài, tiểu khu 2, huyện đảo Cồn Cỏ.
Trước đây mọi việc chế biến hầu như phải làm vào ban ngày.
Đến nay nhờ có điện, có đủ ánh sáng, việc sản xuất được thực hiện bất cứ lúc nào.
Nhờ vậy, cơ sở của chị Hoài sản xuất được hàng nghìn lít nước mắm.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng trên đảo và một phần đưa vào đất liền tiêu thụ.
Ngoài ra nhờ có điện.
Việc bảo quản thực phẩm trong bữa ăn của bộ đội, nhân dân và các cơ sở dịch vụ thuận tiện hơn rất nhiều.
Đây là sự nỗ lực cố gắng lớn của tỉnh Quảng Trị, của ngành điện lực và huyện đảo Cồn Cỏ.
Từ lúc có điện tới chưa là cuộc sống của người dân trên đảo đối với tất cả mọi người là đều thuận lợi hơn.
Trong cái khu sản xuất này là bọn tôi sản xuất nước mắm.
Thì tôi có thể tranh thủ và có điện.

tôi có thể làm bếp đêm
Buổi đêm rồi có thể những nơi lân cận có thể họ sẽ sản xuất ra những kiểu như chạy nước đá rồi.
Từ khi có điện thì nó đã góp phần vào cái sự tăng trưởng cho nền kinh tế huyện đảo Cồn Cỏ.
Đặc biệt là cái việc tăng trưởng về lĩnh vực du lịch.
Thứ hai là khi có điện thì nó đã tạo ra cái công ăn việc làm.
Ổn định, tăng thu nhập cho người dân đảo Cồn Cỏ.
Cái việc thứ ba là.
Khi có điện thì cái công tác đảm bảo an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội trên đảo Cồn Cỏ tiếp tục được duy trì.
Nó tạo điều kiện thuận lợi cho các lực lượng chức năng.
Nó đã góp phần vào cái việc là đảm bảo cái trật tự an toàn xã hội ở trên địa bàn Cồn Cỏ.
Góp phần vào cái việc quảng bá, giới thiệu cái hình ảnh của đảo Cồn Cỏ đến với các nhà đầu tư.
Nó có một tác động tích cực, một cái kích cầu rất mạnh cho cái việc đầu tư.
Phát triển kinh tế nói chung và du lịch nói riêng trên đảo Cồn Cỏ.
Trong chiến lược phát triển kinh tế, huyện đảo Cồn Cỏ đang hướng vào khai thác tiềm năng về du lịch.
Bên cạnh tiềm năng, lợi thế về điều kiện tự nhiên phục vụ cho du lịch sinh thái.
Một trong những vấn đề rất quan trọng khác để phát triển du lịch đó là điện năng.
Đây là điều kiện tiên quyết để kêu gọi các nhà đầu tư và thu hút khách du lịch.
Chính vì vậy, từ khi có điện.
Khách du lịch đến đảo ngày càng nhiều và họ cảm thấy thoải mái hơn trong thời gian nghỉ lại nơi đây.
Nhờ có điện, hệ thống thông tin liên lạc, internet, khách du lịch và nhân dân trên đảo.
Được kết nối với thế giới bên ngoài như ở đất liền.
Thật thú vị, giữa biển khơi có thể xem những sự kiện chính trị, văn hóa, thể thao bất cứ đâu trên các châu lục.
Đêm đêm, dưới ánh điện bên bờ biển xanh.
Nơi gần như tách biệt với những ồn ào.
Của nhịp sống phố phường.
Họ tổ chức gặp gỡ bạn bè, thiết kế các chương trình giải trí dã ngoại theo nhóm.
Không có gì tuyệt vời hơn khi được hòa mình vào thiên nhiên giữa biển khơi bốn bề sóng vỗ.
Song song với việc đầu tư hệ thống cấp điện từ động cơ diesel.
Trong tương lai, khi phụ tải phát triển, tỉnh Quảng Trị và ngành điện lực tiếp tục nghiên cứu, đầu tư.
Lắp đặt thêm các tổ máy, xây dựng hệ thống cung cấp điện tại chỗ như điện gió, điện mặt trời.
Để đảm bảo cung cấp điện thường xuyên và đáp ứng nhu cầu phát triển du lịch, phát triển kinh tế xã hội của huyện đảo Cồn Cỏ.
Đây là hướng đi mới nhằm đảm bảo nguồn cấp điện ổn định và thân thiện với môi trường.
Khi mà phụ tải của đảo phát triển lên thì phát triển đến đâu thì chúng tôi sẽ thêm máy đến đó.
Và chúng tôi dự kiến rằng đến ở mức mà hai tổ máy, ở mức thêm hai tổ máy nữa, tức là bốn tổ máy.
Thì với công suất là 2.000 kW mà huyện dùng hết công suất đó.
Thì tôi cho rằng là khả năng sẽ có các cái nguồn điện khác để tăng cường công suất lớn hơn nữa.
Công ty Điện lực Quảng Trị sẽ đảm bảo cấp điện đầy đủ 100% cho tất cả các nhu cầu của đảo.
Kể cả các nhu cầu về phát triển kinh tế xã hội, đời sống nhân dân, để phục vụ cho các chiến sĩ.
Chúng tôi sẽ đảm bảo.
Cùng với từng bước hoàn thiện cơ sở hạ tầng, việc thực hiện điện khí hóa đảo Cồn Cỏ là bước tiến lớn.
Là sự cố gắng vượt bậc của tỉnh Quảng Trị, của ngành điện lực và của huyện đảo Cồn Cỏ.
Trong tương lai, tiềm năng của đảo Cồn Cỏ sẽ được khai thác một cách bền vững.
Những giá trị về văn hóa, lịch sử và thiên nhiên sẽ được bảo tồn và phát huy. Cái này là cái đầu tay này. Còn cái này là
Dòng điện liên tục trên đảo là một trong những yếu tố quan trọng góp phần xây dựng Cồn Cỏ.
Trở thành hòn đảo ngọc giữa biển khơi.
Xứng đáng với tầm vóc của hòn đảo, hai lần được nhà nước phong tặng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
những giá trị về văn hóa lịch sử và thiên nhiên sẽ được bảo tồn và phát huy